Công an xã Hòa Thạch, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội đã triệu tập người đàn ông trú trên địa bàn để làm rõ nguyên nhân.
Người này đã hành hung một bé trai 14 tuổi.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 11 tháng 3, bé trai 14 tuổi trú tại xã Hòa Thạch đi chơi bóng và xảy ra mâu thuẫn xô xát với bạn.
Sau đó bé trai trở về nhà thì đã bị một người đàn ông được cho là ông nội của bạn tìm đến rồi ra tay đánh đập vào đầu vào mặt.
Diễn biến sự việc được camera ghi lại.
Khi hàng xóm phát hiện đã chạy tới can ngăn nhưng người đàn ông này vẫn tiếp tục đánh cháu bé cho dù nạn nhân không kháng cự.
Gia đình đã đưa cháu bé đi khám tại một bệnh viện tại Hà Nội và trình báo với cơ quan công an.
Bước đầu người đàn ông này thừa nhận hành vi đã đánh cháu bé.
Hiện công an xã Hòa Thạch đã chuyển hồ sơ lên công an huyện Quốc Oai để tiếp tục điều tra làm rõ.